Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Được sự phân công của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên khai mạc.
Theo chương trình được Trung ương thông qua, Hội nghị Trung ương lần này bàn về các nội dung đề cương các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương và các đại biểu tham dự hội nghị.
Đồng thời gợi mở, nêu rõ một số vấn đề cần quan tâm thảo luận, cho ý kiến.
phát biểu khai mạc hội nghị thay mặt bộ chính trị ban bí thư tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng
nhiệt liệt chào mừng các đồng chí ủy viên ban chấp hành trung ương và các đại biểu tham dự hội nghị
Đề nghị Trung ương dành thời gian nghiên cứu kỹ lưỡng các tài liệu, thảo luận cho ý kiến đối với các đề xuất cụ thể.
Nêu trong các tờ trình và dự thảo đề cương báo cáo, trước hết là về chủ đề, tư tưởng chỉ đạo, tiêu đề của báo cáo chính trị.
Kết cấu và những nội dung lớn của đề cương các báo cáo, đặc biệt là những vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra trong thời gian qua.
Cần được tập trung nghiên cứu, làm rõ trong quá trình xây dựng các văn kiện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị phát huy trí tuệ, tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Sau phiên khai mạc, Trung ương tiến hành thảo luận tại tổ. Theo chương trình, hội nghị làm việc đến ngày 18 tháng 5.